Kính thưa quý vị, rất nhiều trang thiết bị y tế của bệnh viện Chợ Rẫy như máy CT, scan, máy chụp siêu âm màu đều trong tình trạng hư hại, không thể sử dụng được.
Trong khi đó, nơi đây mỗi ngày tiếp nhận từ 5 đến 6 ngàn bệnh nhân. Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng khám, chẩn đoán và điều trị của bệnh nhân.
Khoa siêu âm thăm dò chức năng của bệnh viện Chợ Rẫy có gần 1/3 số máy bị hư hỏng, không thể sửa chữa.
Ba trong số đó đang đặt tại khoa, còn 7 chiếc hư hỏng hoàn toàn phải được gửi tại kho của bệnh viện.
Số máy còn lại cũng đã quá thời gian sử dụng. Mỗi ngày nơi đây có khoảng 2.000 đến 3.000 bệnh nhân cần siêu âm.
Tuy nhiên, con số này phải giảm đi một nửa vì thiết bị y tế không đủ để đáp ứng nhu cầu điều trị.
Kính thưa quý vị, nếu 4 máy xạ của khoa xạ trị hoạt động hết công suất thì mỗi ngày nơi đây sẽ có 400 bệnh nhân được xạ trị.
Tuy nhiên, hiện nay chỉ còn hai máy hoạt động được, vì vậy có gần khoảng 200 bệnh nhân phải được điều trị.
Trong những ngày tiếp theo.
Cách đây 5 năm, hệ thống gia tốc xạ trị xạ phẫu đa năng lượng Vexa HD được Bệnh viện Chợ Rẫy đưa vào sử dụng.
Đây là hệ thống xạ trị xạ phẫu hiện đại nhất thế giới thời điểm đó, là cơ hội mới để đáp ứng nhu cầu khám.
Và điều trị cho bệnh nhân ung thư ngày càng tăng.
Thế nhưng sau 5 năm, hai trong số 4 máy xạ trị phải ngưng hoạt động vì chưa được bảo trì bảo hành đúng hạn.
Từ khi mà công tác tại khoa ở bệnh viện Chợ Rẫy đến nay.
Thì đây là cái lần đầu tiên mà cái việc sửa chữa nó gặp khó khăn như vậy.
Tại thì khoa cũng triển khai điều trị cho bệnh nhân từ khoảng 6 giờ mấy sáng đến hết cái giờ cuối.
Là khoảng tầm có khi đến 1, 2 giờ khuya của ngày hôm sau.
Trước tình trạng này, Bệnh viện Chợ Rẫy đã báo cáo Bộ Y tế những khó khăn vướng mắt.
Khi thực hiện nghị quyết 114 của chính phủ.
Theo đó, bệnh viện không thể mua được trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao.
Hóa chất, sửa chữa, bảo trì.
Linh kiện thay thế trang thiết bị y tế.
Do vướng luật. Điều này ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến chất lượng khám chữa bệnh cho bệnh nhân.
4 tia thì tới ngày 20 tháng trong Tết tháng Giêng là máy nó hư rồi cái ngưng tôi cho tới mới sợ lại bữa 13 nay cũng được tổng cộng cũng được 13 tia rồi. Bệnh viện Chợ Rẫy cũng kiến nghị Bộ Y tế khẩn trương thực hiện sửa đổi bổ sung Nghị định 98 năm 2021.
Để giải quyết các vướng mắc khó khăn hiện nay.
Để các bệnh viện có thể triển khai được công tác đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Về lâu dài, cần thiết xây dựng luật đấu thầu riêng cho ngành y tế.
Hoặc bổ sung chương trình đấu thầu cho ngành y tế trong luật đấu.